Tải trên báo Sài Gòn Giải Phóng. Trong tuần này, Hội nghị Ban chấp hành Trung ương lần 9 khóa 12 sẽ diễn ra tại Hà Nội.
Theo kế hoạch, hội nghị sẽ thảo luận cho ý kiến về quy hoạch cán bộ cấp chiến lược.
Nhiệm kỳ tới và tiến hành lấy phiếu tín nhiệm giữa nhiệm kỳ đối với các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị và Ban Bí thư.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 11.
Bao nhiêu năm nay, việc đào đường hở để lắp đặt công trình ngầm điện, viễn thông cấp nước, thoát nước.
Khiến mặt đường lún sụt và như manh áo vá.
Không còn chuyện đào đường nham nhở là bài viết rất đáng chú ý được đăng trên báo Tuổi Trẻ.
Từ năm 2019, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm yêu cầu các nhà thầu phải áp dụng đào đường bằng công nghệ khoan ngầm.
Thay vì đào hở như hiện nay, vốn gây ra tình trạng kẹt xe, đường xá nham nhở, tan nát.
Có thể thấy nguyên nhân khách quan là do phân bổ nguồn vốn cho các đơn vị có nhu cầu thi công công trình hạ tầng kỹ thuật chưa đồng bộ.
Chủ quan là các đơn vị viện lý do đào ngầm có chi phí đắt hơn đào hở.
Vì phải đầu tư hoặc thuê máy móc, thiết bị vật tư, công nghệ mới và khi bị vướng công trình ngầm thì khó xử lý.
Nhập nhằng dịch vụ truyền hình là nhan đề bài viết trên trang 11 báo Thời Nay.
Thông tư số 18/2016 TT BTTT quy định 7 kênh truyền hình thiết yếu quốc gia bao gồm.
VTV1, VTC1, VNews, An ninh TV, Quốc phòng an ninh, Quốc hội.
Nam, Nhân dân và 63 kênh truyền hình thiết yếu của các địa phương.
Phải được phát trên hạ tầng truyền dẫn của các đơn vị dịch vụ truyền hình trả tiền.
Tuy nhiên, nhiều nhà đài đã chặn quyền lợi này của khách hàng nếu họ không đóng phí dịch vụ đúng thời hạn.
Tăng viện phí có tăng chất lượng không chỉ là câu hỏi của tác giả bài viết được đăng trên báo Hà Nội Mới.
Mà còn là câu hỏi của nhiều người dân đặt ra với Bộ Y tế.
Việc điều chỉnh tăng giá hơn 1.900 dịch vụ y tế áp dụng từ ngày 15 tháng 12 năm 2015.
Do Bộ Y tế ban hành.
Triển khai được hơn một tuần, áp dụng với người có thẻ bảo hiểm y tế.
Và điều người bệnh quan tâm nhất vẫn là chất lượng dịch vụ bệnh viện.
Trong khi đó, trên báo Thanh Niên số ra hôm nay có bài.
Sóng thần tàn phá Indonesia, hơn 200 người chết.
Cơ quan ứng phó thảm họa quốc gia Indonesia chiều ngày 23 tháng 12 công bố.
Ít nhất 222 người đã thiệt mạng, 843 người bị thương và ít nhất 30 người mất tích.
Tại các đảo Java và Sumatra khi các đợt sóng thần bất ngờ ập vào bờ biển hai hòn đảo này.
Bộ Ngoại giao dẫn thông tin từ Đại sứ quán Việt Nam tại Indonesia cho hay.
Chưa ghi nhận thông tin có người Việt bị ảnh hưởng trong thảm họa.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.